Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Quốc gia về Dịch tễ học và Vi sinh học của Nga.
Nơi nghiên cứu thành công vaccine ngừa COVID-19 cho biết người dân Nga có thể được tiêm chủng.
Vaccine hàng loạt vào giữa tháng 9, chậm hơn dự kiến. Lý do là vì phần lớn vaccine đã sản xuất.
Gia sẽ được sử dụng cho nghiên cứu hậu tiếp thị, sau đó phần còn lại sẽ được đưa vào sử dụng dân sự.
Ông Alexander Greenburg giải thích, giai đoạn 3 thử nghiệm vaccine sau khi đăng ký sẽ bắt đầu.
Trong vòng từ 7 đến 10 ngày tới, hàng chục nghìn người sẽ tham gia vào giai đoạn này.
Nghiên cứu này có thể mất từ 4 đến 6 tháng. Từ tháng 12, mỗi tháng có thể sản xuất từ 4 đến 5.
Triệu liều vaccine để trong vòng từ 9 đến 12 tháng có thể bảo đảm sản xuất đủ lượng vaccine.
Cần thiết cho cả nước. Thông tin tích cực về vaccine ngừa COVID-19 được đưa ra trong bối cảnh.
Số ca nhiễm mới tại Nga và một số nước khác có xu hướng tăng lên. Ngày 16 tháng 8, Nga ghi nhận.
Thêm hơn 922.800 ca mắc mới và hơn 15.600 ca tử vong do COVID-19, mức cao thứ tư trên thế giới.